Tại tỉnh Quảng Ngãi, ngay sau khi lũ rút, địa phương đã huy động lực lượng tập trung về các vùng lũ.
Để giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định lại cuộc sống.
Tại xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành, ngay sau khi lũ rút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi.
Triển khai lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương và thầy cô giáo các trường mầm non Hành Tín Đông.
Thu dọn bùn đất trong các lớp học, bàn ghế học sinh và sân trường.
Bằng nhiều phương tiện có sẵn và các thiết bị bơm nước chữa cháy chuyên nghiệp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nên công tác dọn dẹp diễn ra nhanh chóng.
Tỉnh Quảng Ngãi huy động hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Đoàn viên thanh niên tham gia tổng vệ sinh môi trường.
Dựng lại nhà cho người dân, khắc phục cơ sở tầng hư hỏng, nhất là trường học, trạm y tế.
Tại các cửa biển vùng neo đậu tàu thuyền.
Bà con ngư dân cùng lực lượng hỗ trợ đưa ngư lưới cụ vào bờ.
Cứu tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi phối hợp với chính quyền địa phương.
Cứu, trục vớt ngư lưới cụ 30 tàu thuyền bị chìm, mắc cạn cho ngư dân.
Biên phòng và cùng tất cả bà con nhân.

tổng viên thanh niên tham gia tổng vệ sinh môi trường

bộ đội biển phối hợp với chính quyền địa phương

Kéo tàu thuyền mà bị.

Thiên tai bão lũ gây ra thiệt hại cho người dân vùng rốn lũ là điều khó tránh khỏi.
Sự hỗ trợ tích cực kịp thời của các lực lượng tham gia giúp đỡ bà con.
Vơi bớt khó khăn khi lũ dữ đã đi qua.